Chiều ngày 25 tháng 2, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ký chỉ thị về việc đẩy mạnh phòng chống dịch COVID-19.
Để tiếp tục thực hiện hiệu quả các giải pháp phòng chống dịch COVID-19, Thủ tướng Chính phủ chỉ thị.
Các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Tinh thần chống dịch như chống giặc, đề cao cảnh giác, không được lơ là chủ quan.
Thực hiện nghiêm các giải pháp phòng chống dịch theo đúng chỉ thị 05 và chỉ thị 06 của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Ngoại giao tiếp tục trao đổi với phía Trung Quốc về việc công dân Việt Nam từ các tỉnh.
Thành phố có dịch của Trung Quốc chỉ được nhập cảnh vào Việt Nam qua các cửa khẩu quốc tế.
Đối với người nhập cảnh từ các vùng có dịch của Hàn Quốc và từ vùng có dịch của các nước.
Các vùng lãnh thổ khác, Bộ Ngoại giao thông báo ngay cho phía Hàn Quốc và các nước.
Các vùng lãnh thổ có dịch COVID-19 về biện pháp phòng chống dịch mà Việt Nam áp dụng.
Trong đó có việc tạm dừng nhập cảnh Việt Nam đối với người đến từ hoặc đi qua vùng có dịch.
Các đối tượng nhập cảnh vì mục đích công vụ trong trường hợp đặc biệt thì phải khai báo y tế.
Và cách ly tập trung 14 ngày theo quy định. Thông báo cho công dân Việt Nam không đến vùng có dịch ở các nước.
Tuyên truyền vận động người Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại Hàn Quốc.
Tuân thủ hướng dẫn về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 của nước sở tại.
Bộ Y tế cần thực hiện việc cách ly tập trung tại cơ sở y tế đối với người nghi nhiễm bệnh.
Và các đối tượng khác theo yêu cầu của cơ quan y tế.
Bộ Quốc phòng cần chuẩn bị cơ sở vật chất, trang thiết bị và nơi tiếp nhận, ăn nghỉ để cách ly tập trung.
Những người nhập cảnh không thuộc trường hợp cách ly theo Bộ Y tế.
Bộ Công an cần thông báo cho Bộ Quốc phòng, Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân tỉnh thành phố liên quan.
Thông tin về hành khách từ vùng có dịch nhập cảnh vào Việt Nam để cách ly y tế.
Bộ Giao thông Vận tải cần chỉ đạo chuyển hướng các chuyến bay từ vùng có dịch của Hàn Quốc.
Sang hạ cánh tại sân bay Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh, Phù Cát, tỉnh Bình Định và Cần Thơ, thành phố Cần Thơ.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cần khuyến cáo người dân hạn chế du lịch đến vùng có dịch khi không cần thiết.
Bộ Y tế tiếp tục triển khai các việc khai báo y tế bắt buộc đối với các trường hợp nhập cảnh.
Từ các nước vùng lãnh thổ có dịch.
Ubnd tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện giám sát, theo dõi y tế.
Và kịp thời cách ly y tế khi có bất cứ triệu chứng nào của bệnh đối với người đến từ vùng có dịch.
Đã nhập cảnh vào Việt Nam trong vòng 14 ngày qua.
Bộ Công an thông báo cho Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố liên quan thông tin về hành khách từ Hàn Quốc.
Đã nhập cảnh Việt Nam từ ngày 11 tháng 2 năm 2020 cho các địa phương để thực hiện giám sát.
Theo dõi y tế và kịp thời cách ly khi cần thiết.